Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Italia Giuseppe Conte đã cùng chủ trì hội nghị thượng đỉnh cấp cao Italia ASEAN lần thứ ba diễn ra sáng nay.
Sự kiện được tổ chức nhân chuyến thăm chính thức tới Việt Nam của Thủ tướng Italia.
Tham dự có hơn 300 doanh nghiệp đến từ Italia và khu vực ASEAN.
Đây là năm thứ ba hội nghị thượng đỉnh được tổ chức.
Lần đầu tiên diễn ra ở Jakarta vào năm 2017, lần thứ hai diễn ra tại Singapore vào năm 2000.
Và năm nay tại Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cảm ơn niềm tin và sự lựa chọn của phía bạn.
Đối với Việt Nam và thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Thủ tướng nhấn mạnh, diễn đàn là một sự kiện đặc biệt.
Lần đầu tiên có cả Thủ tướng và Phó Thủ tướng, thể hiện sự ủng hộ đánh giá cao của lãnh đạo Việt Nam.
Đối với sự hợp tác của chính phủ Italia và các doanh nghiệp Italia và ASEAN với Việt Nam.
Điều mà tôi muốn nói gửi tới các doanh nghiệp Italia.
Những người bạn đến từ phương xa là khi các bạn nhìn về hướng đông.
Hãy chọn Việt Nam, quốc gia gần 100 triệu dân, đang phát triển năng động.
Một thành viên tích cực của cộng đồng ASEAN có quy mô GDP gần 3.000 tỷ đô la Mỹ.
Chúng ta hãy cùng nhau hợp tác để cùng thành công và cùng phát triển lớn mạnh.
Điều đó sẽ càng tuyệt vời hơn khi hiệp định EVFTA.
Và EVPA sớm được ký kết và phê chuẩn với sự giúp đỡ, ủng hộ của các bạn.
Tại hội nghị, nguyên Thủ tướng Italia ngài Enrico Letta.
Kiêm Chủ tịch Hiệp hội Italia ASEAN chia sẻ.
Asean là nền kinh tế lớn thứ năm trên thế giới và là khu vực kinh tế.
Địa chính trị rất quan trọng với chính phủ Ý nói chung và cộng đồng doanh nghiệp Ý nói riêng.
Italia luôn coi trọng mối quan hệ hợp tác chiến lược song phương Ý Việt.
và mối quan hệ đối tượng với các doanh nghiệp
Đa phương Ý ASEAN, trong đó tại Việt Nam là cửa ngõ chiến lược của các doanh nghiệp Ý tại khu vực Đông Nam Á.
Điều này đồng nghĩa với việc dự kiến sẽ có nhiều các dự án xúc tiến thương mại.
Cũng như tăng cường dòng vốn đầu tư của Italia vào Việt Nam trong thời gian tới.
Để làm bàn đạp cho các doanh nghiệp Ý hiện diện mạnh mẽ hơn tại thị trường tiềm năng ASEAN này.
Trong khuôn khổ chuyến thăm của Thủ tướng Italia.
hai bên đã ký chương trình hành động với hợp tác giáo dục giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai
2019-2022.